Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới, cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Từ 6 giờ sáng ngày 21 tháng 9, nhiều dịch vụ tại
Bao gồm ngõ 328 và ngõ 330 đường Nguyễn Trãi, thành lập khu vực cách ly y tế tới ngày 28 tháng 9 theo quyết định của Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân, Hà Nội. Trong 12 giờ tính từ 18.
Giờ ngày 20 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9, Nghệ An ghi nhận 2 ca dương tính mới với SARS-CoV-2, đều là F1 được cách ly từ trước.
Nghệ An sẽ chuyển trạng thái bình thường mới trong vài ngày tới.
Ngày 20 tháng 9, Bình Dương ghi nhận 1.410 ca mắc COVID-19.
Đây là ngày ghi nhận ít nhất trong suốt 2 tháng này tại địa phương này.
Tối ngày 20 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định dỡ phong tỏa rộng đối với toàn bộ các phường.
Hóa An, Tân Hạnh, Tân Hòa, Tân Biên, Hố Nai, Hòa Bình và Trảng Dài đều thuộc thành phố Biên Hòa.
Thời gian kết thúc phong tỏa từ giờ ngày 21 tháng 9.
Trước đó, trong tờ trình mà Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa.
Gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai kiến nghị dỡ bỏ phong tỏa diện rộng đối với các phường trên.
Có nêu số các f trên địa bàn có xu hướng giảm, tập trung ở một số khu phố và tổ dân phố.
Việc phong tỏa diện rộng toàn bộ các phường đến thời điểm này không còn phù hợp.
Bởi các hộ gia đình trong các khu phong tỏa cơ bản đã sạch nguồn lây.
Nhưng vẫn phong tỏa chung với các ổ dịch sẽ làm tăng nguy cơ lây nhiễm.
Bên cạnh đó, việc phong tỏa diện rộng sẽ làm tăng gánh nặng cho công tác xét nghiệm tầm soát không cần thiết.
Thực tế phong tỏa diện rộng chỉ giúp quản lý tốt người dân ra vào khu phong tỏa.
Khó quản lý chặt chẽ các tiếp xúc bên trong.
Thành phố Biên Hòa kiến nghị chỉ khoanh vùng phong tỏa diện hẹp.
Các tổ dân phố, khu phố có nguy cơ cao với quy mô, phạm vi theo từng ổ dịch.
Đồng thời bố trí lực lượng kiểm soát chặt chẽ.
Đảm bảo cách ly người với người, nhà với nhà, tránh tình trạng ngoài chặt lỏng trong.
Thủ tướng kính đề nghị Chủ tịch nước chỉ đạo lãnh đạo Bộ Y tế tham gia đoàn công tác thăm Cuba.
Triển khai quy trình ký kết hợp đồng mua vaccine Abdala theo quy định của pháp luật.
Ngày 20 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính ký công điện hỏa tốc gửi Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đang thăm Cuba, đề nghị chỉ đạo lãnh đạo Bộ Y tế tham gia đoàn triển khai quy trình ký kết hợp đồng.
Mua vaccine Abdala. Công điện nêu rõ, để chuẩn bị kịp thời phục vụ chuyến thăm Cuba.
Của đoàn Chủ tịch nước và triển khai chiến lược ngoại giao vaccine.
Chính phủ đã khẩn trương chỉ đạo các cơ quan chuyên môn và các cơ quan có liên quan xem xét.
Đề xuất theo thẩm quyền các quy trình, quy định để có cơ sở ban ngành nghị quyết.
Về mua vaccine phòng COVID-19 của Cuba.
Chính phủ cũng đã ban hành quyết định phê duyệt phương án lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt đối với việc mua vaccine phòng covid mười chín Abdalla.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất trong suốt ngày qua.
Vì vậy, Thủ tướng kính đề nghị Chủ tịch nước chỉ đạo lãnh đạo Bộ Y tế.
Tham gia đoàn công tác triển khai quy trình ký kết hợp đồng mua vaccine Abdalla.
Theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Chính phủ cũng đã ban hành nghị quyết về việc mua vaccine phòng covid mười chín.
Do Cuba sản xuất.
Theo đó, Chính phủ đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 Luật Đấu thầu.
Đối với việc mua vaccine phòng covid mười chín Abdalla.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
Theo Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, cần tránh tình trạng khi có F0 trong một phân xưởng.
Mà phải dừng toàn bộ nhà máy.
Các doanh nghiệp cần chủ động xây dựng phương án phục hồi sản xuất.
Bao gồm các giải pháp về kiểm soát F.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành chủ trì hội nghị trực tuyến tháo gỡ khó khăn.
Vướng mắt cho các doanh nghiệp sản xuất tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất, khu công nghệ cao và cụm công nghiệp.
Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Thị Bích Ngọc cho biết.
Những khó khăn thách thức mà các khu công nghiệp, khu kinh tế, khu công nghệ cao.
Và cụm công nghiệp phải đối mặt như chi phí đầu vào, chi phí vận chuyển ngày một tăng cao.
Dẫn đến tình trạng thiếu hụt nguyên liệu đầu vào, đội chi phí giá thành sản xuất.
Ngoài ra, các doanh nghiệp còn phải chịu các chi phí liên quan đến phòng chống dịch.
Như chi phí xét nghiệm, chi phí đầu tư để đáp ứng các điều kiện về kiểm soát an toàn dịch bệnh.
Chi phí duy trì hoạt động sản xuất tại chỗ.
Các doanh nghiệp kiến nghị sau khi hoạt động trở lại, bất kỳ trường hợp F nào được phát hiện.
Tại dây chuyền sản xuất chỉ cần cách ly hoặc đóng cửa phần sản xuất liên quan.
Không phải đóng toàn bộ doanh nghiệp.
Nhân viên đã tiêm đủ liều vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính thì được đi làm hàng ngày.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nêu rõ, cụm từ tuyệt đối an toàn mà doanh nghiệp băn khoăn ở đây.
Nghĩa là tuyệt đối không để xảy ra ổ dịch lớn trong doanh nghiệp.
Nếu một khu công nghiệp có tới 20.000 công nhân mà đến lúc trở thành ổ dịch thì rất nguy hiểm.
Tuy nhiên cũng không cứng nhắc khi có F thì đóng cửa nhà máy với hàng ngàn công nhân.
F0 ở xưởng nào thì dừng ở xưởng đó và ngay trong xưởng đó.
Nếu xác định F chỉ liên quan đến một số F1 thì cách ly F1.
Thậm chí xưởng đó vẫn có thể hoạt động, Phó Thủ tướng nói.
Giám đốc điều hành chương trình COVAX đánh giá cao việc Việt Nam đã thực hiện tiêm chủng rất thông minh.
Khoa học, minh bạch, kịp thời và hiệu quả.
Chiều ngày 20 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã họp trực tuyến với bà Aurelia Nguyễn.
Giám đốc điều hành chương trình COVAX.
Thủ tướng nhấn mạnh dịch Covid-19 là vấn đề toàn cầu, cần có cách tiếp cận toàn cầu.
Tăng cường hợp tác quốc tế chặt chẽ, hiệu quả để ngăn chặn, đẩy lùi và kiểm soát dịch bệnh.
Trước mắt cần hỗ trợ tiếp cận vaccine, dược phẩm điều trị covid mười chín một cách bình đẳng.
Qua các cơ chế đa phương và song phương.
Thủ tướng cảm ơn sự hỗ trợ hết sức quý báu, ý nghĩa của COVAX trong việc phân bổ.
Và tiếp tục tái phân bổ vaccine cho Việt Nam.
Trao đổi với bà Aurelia, Thủ tướng khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Là đặt sức khỏe và an toàn của người dân lên trên hết và trước hết.
Việt Nam đang phấn đấu tiêm vaccine bao phủ cho toàn dân nhanh nhất, sớm nhất có thể.
Nhấn mạnh Việt Nam đang rất khó khăn về vaccine để đảm bảo tiêm đủ vaccine cho người dân.
Thủ tướng đề nghị Covax ưu tiên phân bổ vaccine cho Việt Nam càng nhanh càng tốt.
Càng nhiều càng tốt, nhất là trong các tháng 9, 10 và 11.
Hoàn thành thỏa thuận cung cấp vaccine cho Việt Nam trong năm 2021.
Giám đốc điều hành COVAX chia sẻ với những khó khăn và nhu cầu cấp bách.
Về vaccine của Việt Nam hiện nay, đồng thời đánh giá cao các kết quả tích cực.
Của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch.
Trong bối cảnh nguồn cung vaccine trên thế giới tiếp tục khan hiếm.
Covax gặp nhiều khó khăn trong việc bảo đảm phân bổ đủ vaccine.
Bà Aurelia bày tỏ sẽ cố gắng hết sức thực hiện các cam kết với Việt Nam.
Trong tháng 10, COVAX sẽ tiếp tục phân bổ 85 triệu liều vaccine cho các nước trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam, sẽ tiếp tục quan tâm phân bổ vaccine cho Việt Nam trong thời gian tới.
COVAX hiện đang theo dõi sát tiến triển về nghiên cứu cấp vaccine dành cho trẻ em dưới 18 tuổi.
Và sẽ thông tin phối hợp chặt chẽ với Việt Nam về vấn đề này.